Thưa quý vị, tòa án quận Daejeon ở Hàn Quốc vừa phát lệnh bắt giữ một người đàn ông trong độ tuổi từ 27 đến 29.
Bị tình nghi đâm nhiều nhát dao vào một giáo viên tại một trường trung học ở quận này vào hôm 4 tháng 8.
Nghi phạm bị cáo buộc tội danh cố ý giết người và tòa án cũng viện dẫn nguy cơ nghi phạm bỏ trốn.
Đối tượng khai nhận mình từng là học sinh của giáo viên bị đâm, song thông tin chưa được xác minh.
Hiện giáo viên này đã được phẫu thuật khẩn cấp nhưng vẫn đang trong tình trạng nguy kịch.
Cảnh sát cho hay nghi phạm được chẩn đoán mắc bệnh tâm thần phân liệt và trầm cảm trong những năm gần đây nhưng không được điều trị.
Vụ việc trên xảy ra chỉ một ngày sau vụ đâm dao và đâm xe nghiêm trọng tại ga tàu điện ngầm thuộc khu Bundang, phía nam của Seoul, khiến 14 người bị thương.
Để trấn an công chúng, cảnh sát Hàn Quốc đã tăng cường các biện pháp an ninh sau hai vụ đâm dao liên tiếp.
Trên 12.000 cảnh sát đã được triển khai để tuần tra 247 địa điểm trên toàn quốc, bao gồm các ga tàu điện ngầm và cửa hàng bách hóa.